Thưa quý vị và các bạn, kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm nay thì là một kỳ thi rất là quan trọng.
Và đang nhận được sự quan tâm chú ý của rất là nhiều người dân, đặc biệt là các em thí sinh cũng như là các bậc phụ huynh.
Và năm nay thì có một điểm mới, đó là việc các em học sinh sẽ tiến hành việc đăng ký dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Theo hình thức trực tuyến và bắt đầu từ ngày hôm nay cho tới 17 h ngày 13 tháng 5 năm.
Vậy thì để việc đăng ký dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm nay được thuận lợi thì các em thí sinh sẽ cần phải lưu ý những cách như thế nào?
Như là cách thức thời gian đăng ký trực tuyến trên hệ thống quản lý thi cũng như là công tác bảo mật tài khoản và các vấn đề có liên quan khác.
Và để chia sẻ cụ thể hơn về vấn đề này thì trong mục Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay, chúng tôi sẽ kết nối trực tuyến với ông Lê Mỹ Phong.
Phó Cục trưởng Cục Quản lý Chất lượng, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Vâng, xin chào ông Lê Mỹ Phong ạ.
Thưa ông, theo kế hoạch.
Thì thời gian đăng ký thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2022 diễn ra từ ngày hôm nay mùng 4 tháng 5 cho đến hết 17 giờ ngày 13 tháng 5.
Vậy thì theo ông, thí sinh nộp phiếu đăng ký thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm nay như thế nào ạ?
Về cơ bản thì kỳ thi tốt nghiệp năm 2022 sẽ được giữ ổn định như năm 2021.
Năm nay thì Bộ Giáo dục Đào tạo không sửa quy chế thi.
Có một số điều chỉnh về kỹ thuật thì cũng sẽ được đưa vào hướng dẫn.
Thi để giúp cho thuận lợi hơn cho thí sinh và cho kỳ thi bảo đảm an toàn, nghiêm túc hơn.
Một trong những cái điểm mới nhất của kỳ thi năm nay thì là Bộ Giáo dục Đào tạo bố trí cho những cái đối tượng học sinh là học sinh đang học lớp 12 của năm học 2021-2022 được đăng ký dự thi trực tuyến.
Bộ Giáo dục Đào tạo thì cũng đã tổ chức tập huấn cho tất cả các cái tỉnh thành phố trên cả nước.
Vâng, thưa ông, vậy thì thí sinh sẽ cần phải chuẩn bị những gì khi mà đăng ký dự thi trực tuyến ạ?
Cái nội dung đăng ký trực tuyến ấy, thì chúng tôi thấy rằng là nó cũng sẽ diễn ra rất là dễ dàng và đơn giản.
Ở chỗ là mỗi thí sinh thì sẽ được cấp một cái tài khoản để vào hệ thống quản lý thi.
Và cái tài khoản đó chính là cái số căn cước công dân hoặc là mã số định danh của các em.
Chỉ cần các em nhập cái số tài khoản đó vào.
Thì một số những cái thông tin cơ bản của thí sinh và những cái thông tin về quá trình học tập thí sinh thì cũng đã chuyển sang cái phiếu đăng ký dự thi.
Và như vậy các em chỉ cần là rà soát lại và chỉnh sửa.
Như vậy là nó sẽ tiết kiệm thời gian hơn nhiều so với cái hình thức trước đây chúng ta đang tiến hành.
Vâng, thưa ông, được biết là trong những ngày qua thì Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng đã tổ chức cho học sinh đăng ký thử trên hệ thống.
Và sau thời gian đăng ký thử thì.
Có những vấn đề nào mà Bộ Giáo dục và Đào tạo cần phải lưu ý các thí sinh khi mà đăng ký thông qua hệ thống này thưa ông?
Năm nay thì đối với đối tượng thí sinh tự do là những em mà chưa tốt nghiệp hoặc những em đã thi rồi nhưng mà vẫn đã có bằng tốt nghiệp rồi.
Nhưng vẫn muốn đăng ký dự thi nữa để lấy kết quả để xét tuyển đại học cao đẳng thì chúng ta gọi thí sinh tự do.
Thì các em sẽ đăng ký dự thi trực tiếp tại cái đơn vị đăng ký dự thi do Sở Giáo dục và Đào tạo địa phương quy định.
Năm nay cũng là năm đầu tiên mà chúng ta triển khai cái đăng ký trực tuyến.
Do đó thì cũng phải quan tâm nhiều hơn tới cơ sở vật chất, hạ tầng công nghệ thông tin để bảo đảm cái việc đăng ký dự thi diễn ra tốt hơn.
Về phía Bộ Giáo dục Đào tạo thì cũng sẽ có những lực lượng thực thi để sẵn sàng giải đáp tất cả những cái ý kiến của các địa phương.
Để cho kỳ thi của chúng ta chuẩn bị và tổ chức an toàn, nghiêm túc, khách quan, công bằng và nhân văn.
Vậy thì còn đối với các thí sinh tự do thì việc đăng ký xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông được thực hiện theo hình thức trực tiếp.
Thì đăng ký tại đâu thưa ông và cần phải chuẩn bị những vấn đề gì ạ?
Năm nay thì trong hướng dẫn thi thì cũng đã nêu rất rõ là yêu cầu thí sinh cũng phải quan tâm hơn đến cái việc mà chúng ta mang những vật dụng gì vào phòng thi.
Và cụ thể là những vật dụng cá nhân của thí sinh phải để đúng địa điểm mà do điểm thi họ bố trí.
Cái thứ nhất, cái thứ hai nữa là năm nay quy định rõ hơn về cái thời hạn bảo vệ bí mật nhà nước, độ tối mật của đề thi.
Theo đó thì đối với đề thi trắc nghiệm thì phải hết thời gian làm bài.
Còn đề thi tự luận phải hết 2/3 thời gian làm bài thì mới hết thời hạn bảo vệ bí mật nhà nước độ tối mật.
Như vậy là nếu thí sinh mà có làm lộ đề thi, tức là mang đề thi ra ngoài trước thời gian đó thì sẽ là vi phạm và sẽ bị xử lý theo quy định của pháp luật.
Đề thi thì hiện nay thì Bộ Đào tạo thì cũng đã công bố đề tham khảo từ ngày 31 tháng 3 năm 2022 trên cổng thông tin điện tử của Bộ.
Và các đơn vị thì các địa phương thì cũng đã sử dụng để ôn tập, định hướng cho học sinh ôn tập và chuẩn bị cho kỳ thi.
theo đúng quy định nhé
Thì đề thi năm nay vẫn được ra nằm trong chương trình giáo dục phổ thông và chủ yếu là lớp 12.
Và đề thi thì chúng ta đều biết là những năm vừa qua thì chúng ta phải chống chọi dịch bệnh Covid.
Do đó thì có những cái điều chỉnh tinh giản cái chương trình.
Thì đề thi sẽ không ra vào những phần đó mà chỉ ra vào những phần sau tinh giản thôi. Đấy, cái thứ nhất.
Cái thứ hai nữa là trong cái cơ cấu đề thi thì phần lớn là những câu hỏi mang tính cơ.
Bản để dành cho những đối tượng mà chúng ta để xét tốt nghiệp.
Tuy nhiên vẫn tiếp tục có những cái câu mà mức độ vận dụng và vận dụng cao để phân hóa được thí sinh.
Kỳ thi sẽ diễn ra vào ngày 7, 8 tháng 7 năm 2022.
Thì Bộ Giáo dục Đào tạo thì đề nghị các địa phương căn cứ vào những cái quy chế thi đã được ban hành.
Đặc biệt là căn cứ vào cái lịch công tác của kỳ thi.
Ở trong cái hướng dẫn thi của Bộ Giáo dục Đào tạo để chúng ta triển khai công việc chuẩn bị cho chu đáo và đầy đủ.
Trước mắt là các địa phương phải khẩn trương thành lập cái ban chỉ đạo thi ở các địa phương.
Rồi phân công cụ thể nhiệm vụ cho từng đơn vị, từng cá nhân để chúng ta triển khai công tác này cho tốt.
Vâng, đây là lần đầu tiên các em đăng ký thi theo hình thức trực tuyến.
Vậy thì trong trường hợp mà các em đăng ký gặp những sai sót.
Hoặc là có những cái vướng mắc thì các thí sinh có thể thắc mắc và nhờ trợ giúp ở đâu thưa ông?
Các thí sinh năm nay thì các em cũng bình tĩnh, rồi tự tin.
Và trước mắt thì các em tập trung ôn tập theo đúng những nội dung mà chúng ta đã được các thầy cô ở nhà trường.
Rồi các em chuẩn bị sẵn tâm thế tốt hơn.
Để sẵn sàng tham gia kỳ thi.
Chúng tôi cũng lưu ý là diễn biến dịch Covid thì vẫn tiếp tục phức tạp.
Do đó thì chúng ta cũng không nên đi đến những nơi không thật cần thiết.
Để làm sao mà chúng ta có sức khỏe tốt nhất.
Để tham dự kỳ thi.
vâng ạ xin được cảm ơn những thông tin rất là hữu ích vừa rồi của ông
Là hữu ích vừa rồi của ông.